Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết tính từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 22 tháng 6, Việt Nam có 100 ca mắc mới.
Bệnh nhân 13.531 đến 13.630, trong đó 5 ca cách ly sau khi nhập cảnh, 95 ca lây nhiễm trong nước.
95 ca ghi nhận trong nước là tại thành phố Hồ Chí Minh 37, Bình Dương 33, Bắc Giang 10, Tiền Giang 5, Đà Nẵng 4, Hà Tĩnh 2.
Bắc Ninh 1, Vĩnh Long 1, Long An 1, Đồng Nai 1, trong đó 89 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Tính đến 12 giờ ngày 22 tháng 6, Việt Nam có tổng cộng là 11.922 ca ghi nhận trong nước và 1.708 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 10.352 ca, trong đó có 2.679 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 18 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận.
Trường hợp mắc mới trong cộng đồng.